Vào khoảng 18 giờ chiều ngày hôm qua, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một công ty gỗ nằm ở lô F1 trong khu công nghiệp Cát Lái, quận 2.
Do công ty chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh và có nguy cơ ảnh hưởng đến các công ty liền kề.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động nhiều đơn vị đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã tiếp cận từ nhiều hướng để dập lửa, ngăn không để cháy lan.
Đến gần 20 giờ, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy sẽ được phóng viên truyền hình nhân dân thông tin trong các bản tin trưa và các bản tin tiếp theo.
Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.